Các địa phương xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm bệnh tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Đến tối 21 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 512.422 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Việc đánh giá cấp độ dịch được các tỉnh thành thực hiện hàng tuần theo nghị quyết 128.
Quy định thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 để có biện pháp phòng chống thích hợp.
Các tiêu chí đánh giá gồm.
Tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng trên số người dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi, nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi 1, tiêm đủ liều.
Khả năng thu dung điều trị của các tuyến.
Sau khi đánh giá, địa phương được xếp một trong bốn cấp độ dịch gồm.
Cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới màu xanh.
Cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam.
Cấp độ 4, nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Thưa quý vị và các bạn.
Như vậy là chỉ còn một tuần nữa là Tết Nguyên Đán.
Thay vì tấp nập xuống phố sắm Tết như mọi năm.
Tết năm nay, người dân tại chung cư thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có một phiên chợ Tết thật đặc biệt.
để phù hợp với tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Chợ Tết có sự tham gia của hơn 100 gian hàng.
Đến từ cư dân toàn chung cư Vinhome Central Park.
Đặc biệt, điều tạo nên không gian chợ quê.
Chính là những quầy món hàng dân dã mang hương vị ngày Tết.
Như là bánh tét, bánh chưng, chả giò, nem, củ kiệu, dưa hành, bánh mứt.
Hoa đào, hoa mai, trái cây, câu đối.
Chợ Tết năm nay còn có sự tham gia đặc biệt của hai người nổi tiếng.
Là thủ môn Bùi Tiến Dũng với gian hàng thời trang.
Và Hoa hậu Hương Giang bán bộ trò chơi bầu cua cá cọp.
Hai nhân vật này hiện là dân cư Vinhomes Central Park.
Nhân dịp này, nhiều cư dân cũng tranh thủ dọn nhà đón Tết.
Bằng cách thanh lý đồ đạc và quần áo với giá ưu đãi tại hội chợ.
Phiên chợ được tổ chức với sự kiểm soát nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Người mua, người bán phải thực hiện nghiêm túc 5K của Bộ Y tế.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, trước đó tại đường hoa Nguyễn Huệ.
Ban tổ chức cũng yêu cầu trong suốt thời gian tham quan.
Kể cả khi chụp ảnh trên đường Hoa Nguyễn Huệ, quận 1.
Khách phải đeo khẩu trang để phòng dịch.